Bộ Giao thông Vận tải vừa có yêu cầu công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ hoàn thiện các thiết bị hệ thống thu phí tự động không dừng trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ để vận hành thu phí không dừng trên toàn tuyến vào trước ngày 31 tháng 12 năm nay.
Công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ cho biết, hiện nay doanh nghiệp dự án đã lắp đặt hoàn thiện các thiết bị hệ thống thu phí tự động không dừng trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, tinh chỉnh và kiểm tra thử hệ thống đối với từng làn thu phí.
Nhà đầu tư đã sẵn sàng thực hiện công tác chạy thử với nhà cung cấp dịch vụ ETC là công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động không dừng VETC để kiểm tra khả năng vận hành của hệ thống, làm cơ sở đưa hệ thống vào vận hành chính thức.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu nhà đầu tư của hai dự án BOT cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ và Cầu Giẽ Ninh Bình tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền để các chủ phương tiện sử dụng dịch vụ thu phí tự động không dừng trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Đồng thời cần ra soát kỹ lưỡng các vấn đề về kỹ thuật để khi thu phí tự động không dừng liên thông giữa hai tuyến, bảo đảm an toàn, chính xác số liệu.
Tiến tới thu phí chính thức toàn tuyến trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.